Một trận động đất có độ lớn 5,6 vừa xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ đã khiến cho hàng chục người bị thương.
Và làm sập một số tòa nhà vốn đã bị hư hại sau trận động đất kinh hoàng hồi đầu tháng này.
Trận động đất có tâm chấn nằm ở huyện Yesiliut thuộc tỉnh Malatya, nơi hứng chịu trận động đất ngày 6 tháng 2.
Khiến hơn 44.000 người ở Thổ Nhĩ Kỳ và hàng nghìn người khác ở nước láng giềng Syria thiệt mạng.
Nhà chức trách Thổ Nhĩ Kỳ cho biết đã có một người chết và 69 người khác bị thương trong trận động đất ngày hôm nay.
Hiện các đội cứu hộ đã được cử đến khu vực để thực hiện công tác tìm kiếm cứu nạn.